150 hộ dân thoát nghèo.
Gần 500 triệu đồng được gây quỹ từ mô hình vườn sâm tri bộ.
Vận động 300 hectare đất rừng cho người dân thôn 1 trồng sâm Ngọc Linh.
Nhân rộng ra 10 trên 10 xã với 29 tri bộ cơ sở ở Nam Trà My.
Luôn đạt danh hiệu chi bộ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tiêu biểu.
Những ngôi nhà sập sệ nằm vắt vẻo giữa sườn đồi trước đây.
Đã nhường chỗ cho những ngôi nhà kiên cố, khang trang bằng bê tông.
Thành quả này đến từ những nỗ lực trong việc gương mẫu đi đầu của đảng viên trong chi bộ 2.
Thuộc Đảng bộ xã Trà Linh.
Người dân ở xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã thoát nghèo, vươn lên làm giàu.
Thu nhập được một năm là 500 triệu.
Nhờ cái xem.
Ngọc Linh này, bữa nay rất khá giả.
Em là một người đảng viên.
Trước tiên là phải gương mẫu.
Để bà con với lại các tổ họ làm theo.
từ nay đến năm hai nghìn hai mươi năm
Xã Tà Linh cơ bản.
Chỉ tiêu thoát nghèo bền vững.
Mà tôi đã báo cáo với thường vụ huyện ủy về cái vấn đề này.
Các đồng chí phải nói là đúng, chưa có chi bộ nào mà làm được như thế.
Tri bộ thôn 2 có 45 đảng viên.
Trong đó có hai đảng viên là công chức xã.
Còn lại là các đảng viên đồng bào dân tộc Xê Đăng.
Hầu hết các gia đình đảng viên đều thuộc diện hộ nghèo.
Kinh tế chủ yếu phụ thuộc vào nương rẫy.
từ năm hai nghìn mười bảy
Khi cây sâm Ngọc Linh được chính phủ xác định là sản phẩm quốc gia.
Tỉnh Quảng Nam đã khuyến khích và hỗ trợ giống cho người dân trồng sâm.
Tại thôn 2 xã Trà Linh.
Các đảng viên như ông Hồ Văn Du, ông Hồ Văn Đuôi.
Ông Hồ Văn Dũng hay bà Hồ Thị Bích Thảo.
Là những người tiên phong trồng sâm và đã vươn lên thoát nghèo.
Làm giàu từ cây sâm.
Ở Tà Linh rất là nghèo khó, bữa nay nhờ cây sâm Ngọc Linh này, bữa nay rất khá giả. Những năm gần đây, các đảng viên tại địa phương.
Cùng nhau xây dựng vườn sâm Ngọc Linh chung của chi bộ địa phương.
Gia đình nào có thì góp mấy cây.
Năm sau cây phát triển.
Rồi chia đều cho mỗi người để cùng bảo vệ và chăm sóc.
Đặc biệt, nghị quyết số 4 đảng viên kèm cặp giúp dân thoát nghèo.
Được chi bộ 2 thuộc Đảng bộ xã Trà Linh.
Ban hành năm 2019 đã thống nhất.
Mỗi đảng viên có trách nhiệm kèm cặp, giúp đỡ từ 10 hộ gia đình trở.

Là một người đảng viên là quản lý đó.
Quản lý họ chăm sóc rồi trồng trọt rồi là làm ruộng rẫy.
Từng là một trong số những huyện nghèo nhất cả nước.
Giờ đây, tỷ lệ hộ nghèo tại huyện miền núi cao Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đã giảm còn khoảng 30%.
Kết quả này có đóng góp không nhỏ của những đảng viên là đồng bào dân tộc thiểu số trên đỉnh Ngọc Linh.
Những câu chuyện về giao thông đi lại trắc trở.
Hình ảnh người dân phải đi bộ trèo đèo lội suối.
Hay những căn nhà treo leo tạm bợ đã không còn nữa.
Khó khăn thứ nhất là về muối an, 19 an.
Ma ong ang ka kho ka chong ke pai sung tak ba kong.
2 ngày mới được có đồ ăn.
Nhà tre, nhà tranh dột nát.
Giai đoạn đầu là phải nói là đường sá rất là cực kỳ khó khăn.
Bọn mình phải đi bộ từ Tắc Bỏ lên đến đây Trà Linh.
Thường thường một mình đi bộ thì phải mất cỡ 2 ngày.
Sau hơn 3 năm, được sự giúp đỡ nhiệt tình, trách nhiệm của các đảng viên trong chi bộ 2.
Cuộc sống của đôi vợ chồng trẻ người Xê Đăng này thật sự đã thoát nghèo và giàu lên.
Niềm vui đơn giản của vợ chồng anh Dân chính là có chiếc xe máy để không phải đi bộ nữa.
Đảng viên Hồ Văn Đuy cũng lại qua giúp đỡ gia đình em.
Với lại cũng nói để được làm ăn phải cố gắng gia đình với lại con nữa.
Khỏi cần phấn đấu, học hành.
Từ những lời động viên rồi giúp giống sâm, hướng dẫn chăm sóc, tìm thị trường đầu ra cho cây sâm của những người đảng viên tri bộ 2.
Đã giúp cho hàng loạt hộ thoát nghèo từ cây sâm Ngọc Linh.
Chỉ tính trong 3 năm, từ năm 2019 đến năm 2022.
Thôn 2 xã Trà Linh có 150 hộ thoát khỏi hộ nghèo.
Nhiều hộ mua được xe ô tô, làm nhà xây kiên cố.
Cố. Có sự.
Chỉ đạo lãnh đạo của Đảng bộ.
Đối với các bí thư chi bộ cũng rất là quan tâm đến công tác phân công phụ trách những hộ, đặc biệt là hộ nghèo.
Để từ nay đến năm 2025, xã Trà Linh cơ bản chỉ tiêu thoát nghèo bền vững.
Tiếp tục phát huy tính tiên phong gương mẫu trong làm kinh tế và giúp đỡ người dân thoát nghèo.
Chi bộ 2 đã suy nghĩ và thống nhất để ban hành và thực hiện nghị quyết 05 về phát động xây dựng mô hình vườn.
theo quy định của điều lệ đảng
Theo quy định của điều lệ Đảng.
Mỗi đảng viên không phải là cán bộ thì đóng đảng phí 4.000 đồng một tháng.
Còn đảng viên là công chức nhà nước thì đóng đảng phí bằng 1% lương.
Mỗi năm, chi bộ 2 có khoảng gần 5 triệu đồng để hoạt động.
Kinh phí này không nhiều để cho tri bộ nghĩ đến việc giúp đỡ người dân phát triển kinh tế.
Chính vì vậy, việc xây dựng quỹ bằng mô hình vườn sâm tri bộ được xem là sáng kiến.
Đến nay, sau hơn 3 năm, vườn sâm đã có gần 1.000 cây sâm nhiều năm tuổi với giá trị lên đến gần 500 triệu đồng.
Từ đó, chi bộ 2 đã hỗ trợ hơn 50 hộ dân hạt giống, cây sâm giống để mở rộng diện tích vùng trồng.
Trong hội nhóm, trong gia đình.
Chúng cũng vui vui vui vui mừng quan tâm giúp đỡ cho dân để dân phát triển.
Để cái mô hình này của dân là nó tốt, cái sau này dân được xóa cái đói cái nghèo á.
Chi bộ thống nhất là nộp mỗi người hai gốc.
Nhưng có đồng chí có tấm lòng người ta nộp thêm.
Họ nộp thêm, mấy đồng chí nộp thêm, có người ba gốc, cũng có người.
Hơn đó. Khi cái nghèo không còn đeo bám thì những đảng viên ở chi bộ 2 lại bàn bạc đưa ra sáng kiến mới.
Đó là góp công, góp của làm đường giao thông nông thôn.
Năm 2022, huyện Nam Trà My phân bổ chỉ tiêu cho năm.

Hai km đường bê tông.
Theo hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
sau khi được phân tích đúng sai và lợi ích khi con đường hoàn thành
Sai và lợi ích khi con đường hoàn thành.
Bà con Xê Đăng đã đồng thuận góp mỗi người trong gia đình.

Để mua công cụ lao động và nấu ăn cho cả làng khi tham gia làm đường.
Từ nguồn hỗ trợ 500 triệu đồng quy bằng xi măng, cát sạn của nhà nước, người dân thôn 2 đã đối ứng bằng ngày công là gần 500 triệu đồng.
Chỉ trong một thời gian chưa đầy một tháng, 2 km đường bê tông thôn 2 đã hoàn thành trong niềm hân hoan, phấn khởi của bà con dân bản.
Chính việc người dân tự bỏ công vận chuyển vật liệu rồi thi công đường vượt tiến độ đã làm lợi cho nhà nước không dưới 1 tỷ đồng.
Từ ngày đầu tiên làm đường liên thôn này, em cũng vừa cõng con vừa cõng cát làm đường. Làm đường xong đi sướng để cõng củi, cõng lúa. Riêng năm nay là mới được một tháng là làm được 2.000 mét này. So về xã khác là chưa có ai mà đăng ký làm đường nội giao thông nông thôn 2.000 mét. Từ người già, người trẻ cũng tham gia hết, bởi vì họ hiểu được cái sự tuyên truyền vận động của cán bộ đảng viên trong chi bộ là rất là tốt, là cao.
Tôi đã báo cáo với thường vụ huyện ủy về cái vấn đề này, các đồng chí phải nói là đúng, chưa có chi bộ nào mà làm được như thế.
Với mỗi đảng viên ở chi bộ 2, quán triệt nghị quyết của Đảng, học tập tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đó chính là việc gì có lợi cho dân thì hết sức làm, việc gì có hại cho dân thì hết sức tránh.
Và cũng chính những sáng kiến, đóng góp rất có ý nghĩa đó của các đảng viên ở chi bộ 2. Hai bên này, hai bên.
Mà giờ đây, các phong trào thi đua lao động sáng tạo, giảm nghèo, tăng giàu, mở đường giao thông.
Giữ rừng trồng xanh.
Chăm lo cho sự nghiệp trồng người ở Đảng bộ xã Trà Linh đã và đang được nhân rộng.
Cán bộ, đảng viên từ cơ sở đến huyện gương mẫu.
Trong cái thực hiện các cái chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật nhất.
Cụ thể là những vấn đề thực hiện các cái nghị quyết của Đảng bộ đề ra.
Thực tế đã chỉ rõ.
Những nơi điều kiện.
Còn nhiều khó khăn như Nam Trà My.
Tinh thần người đảng viên sẽ càng rõ nét hơn qua những phần việc.
Những người đảng viên vùng cao này sẽ luôn giữ ngọn lửa nhiệt huyết.
Tiên phong đi đầu để trở thành tấm gương sáng cho cộng đồng noi theo.
Qua đó đưa chủ trương, chính sách đi vào cuộc sống.
Từng bước nâng cao nhận thức người dân.
Góp phần quan trọng vào mục tiêu phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Nam.